Hòa chung không khí nô nức phấn khởi trong ngày tổng quân của cả nước, sáng nay tại thành phố Đà Nẵng.
Lễ giao nhận quân năm 2020 đã được tổ chức trang trọng ở 7 điểm quận huyện.
Năm nay, thành phố Đà Nẵng có 1.050 thanh niên nhập ngũ về các đơn vị Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân.
Lữ đoàn Công binh 83 Quân chủng Hải quân, Sư đoàn 375 Quân chủng Phòng không Không quân.
Tổng cục Hậu cần, Bộ đội Biên phòng thành phố, Binh chủng hóa học và một số đơn vị thuộc Quân khu 5.
Lễ giao nhận quân diễn ra nhanh gọn, toàn thành phố hoàn thành 100% chỉ tiêu giao quân.
Do chủ động làm tốt công tác tuyển chọn gọi công dân nhập ngũ ở tất cả các khâu.
Nên chất lượng thanh niên nhập ngũ năm nay trên địa bàn thành phố được nâng cao.
Trong đó tỷ lệ thanh niên tuổi đời 18 đến 22 chiếm 82,02%, sức khỏe loại 1, loại 2 đạt trên 50.
Trình độ trung cấp cao đẳng đại học đạt 20,3%, đảng viên chiếm 0,18%, công nhân viên chức công tác ở các cơ quan xí nghiệp đạt ba.
Cũng trong sáng nay mùng 10 tháng 2, buổi lễ giao nhận quân tại thành phố Tam Kỳ đã được tổ chức tại trụ sở Ban Chỉ huy quân sự thành phố.
Buổi lễ giao nhận quân tại thành phố Tam Kỳ được tổ chức tại trụ sở Ban Chỉ huy quân sự thành phố.
Theo chỉ đạo chung phòng chống dịch bệnh do virus corona, khu vực giao nhận được cách ly, thân nhân tiễn đưa tân binh ngoài khu vực giao nhận quân.
Trong không khí phấn khởi rộn ràng sau nghi thức giao nhận quân, 150 thanh niên ưu tú của thành phố Tam Kỳ đã bước qua cầu Vinh Quang.
Lên đường nhập ngũ. Cùng với thành phố Tam Kỳ, đúng 6 giờ 30 phút cùng ngày, buổi lễ giao nhận quân tại các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã kết thúc.
Gần 2.500 thanh niên nhập ngũ đã được các đơn vị tiếp nhận và tổ chức huấn luyện.
Theo Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Nam, trong số thanh niên nhập ngũ đợt này có 47,4% chiến sĩ có sức khỏe loại 1 và loại 2.
Ba thanh niên có trình độ trung cấp, cao đẳng đại học và 6 thanh niên là đảng viên. Không.